Chiều ngày hôm qua tại hội nghị trực tuyến trong toàn tỉnh về phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Nguyễn Văn Lợi thống nhất thực hiện chỉ thị 16 cao hơn một bước.
Chỉ thị 16 cộng để tăng biện pháp chống dịch.
Đồng thời triển khai thành lập đoàn kiểm tra việc thực hiện chỉ thị 16.
Và giao nhiệm vụ trực tiếp cho đồng chí Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Nguyễn Hoàng Thao làm trưởng đoàn.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương giao nhiệm vụ đoàn kiểm tra thực thi kiểm tra tất cả mọi mặt về công tác phòng chống dịch.
Trong đó về trách nhiệm người đứng đầu của tổ chức hệ thống chính trị nếu không chấp hành tốt, còn lơ là thì xử lý nghiêm.
Ba việc cần làm ngay đối với tỉnh Bình Dương gồm kiểm soát tất cả các phương tiện trên đường.
Nếu phát hiện xe và người di chuyển không phép, không có lý do quan trọng thì thực hiện xử phạt ở mức cao nhất.
Thứ hai, yêu cầu tại các chốt kiểm soát người dân không tiếp xúc nhau, không tiếp xúc giữa người với người.
Nhà với nhà, ngõ với ngõ, khu phố, ấp xã, phường huyện, vùng xanh, vùng đỏ, vùng vàng phải cách ly với nhau.
Và kiểm soát cho được vùng đã an toàn.
Song song đó phải củng cố kiện toàn ngay các tổ an toàn covid cộng đồng để giúp dân trong công tác phòng dịch.
Hỗ trợ dân về các mặt khi cần thiết.
Lập ngay các đội phản ứng nhanh, các tổng đài để tiếp nhận thông tin của người dân phản ánh.
Nhằm giúp dân, khơi dậy tinh thần sự đồng thuận của nhân dân, chung tay góp sức vượt qua khó khăn.